Gặp mặt đoàn thể thao Việt Nam dự ASIAD vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương và đánh giá cao các huấn luyện viên, vận động viên, các liên đoàn thể thao, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Thể dục Thể thao và các cơ quan liên quan đã góp phần làm nên chiến thắng này vào dịp kỷ niệm 73 năm Quốc khánh.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng nhìn nhận đoàn đã thi đấu với ý chí, khát vọng của thể thao Việt Nam, đặc biệt thể hiện tinh thần đoàn kết, lòng tự hào dân tộc cao, văn hóa dân tộc. Không có tiếng kêu ca nào về đoàn thể thao Việt Nam, về đạo đức lối sống tại đại hội này. Nhìn toàn diện, thành tích của đoàn thể thao là xuất sắc, thể hiện màu cờ sắc áo.

không có tiếng kêu ca nào về đoàn thể thao việt nam đặc biệt thể hiện tinh thần đoàn kết lòng tự hào dân tộc cao văn hóa dân tộc cao văn hóa dân tộc cao văn hóa dân tộc cao văn hóa dân tộc cao